Trung tâm Hoạt động Văn hóa và Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám, thành phố Hà Nội vừa cho ra mắt hệ thống biển chỉ dẫn, thuyết minh tự động và phòng vé mới phục vụ du khách.
Ngay sau khi triển khai, đông đảo du khách đã đón nhận hệ thống thuyết minh tự động để tham quan Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Hệ thống chỉ dẫn này gồm chỉ dẫn phân luồng đường đi cho khách du lịch, chỉ dẫn hiện vật di tích do chuyên gia Pháp thiết kế và thực hiện.
Hệ thống biển chỉ dẫn và phòng vé mới được tạo hình dựa trên cảm hứng về bia tiến sĩ.
Đây cũng là cách Văn Miếu Quốc Tử Giám phát triển giá trị văn hóa của bia tiến sĩ.
Làm thế nào để cho phục vụ cái nhu cầu của du khách tốt hơn, đáp ứng được những cái mà du khách mong muốn khi đến di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, ngoài cái việc mà họ được chứng kiến những cái giá trị về mặt cảnh quan, về mặt kiến trúc, thì làm sao những cái giá trị phi vật thể của di tích thông qua những thông tin, những giá trị của di tích được cung cấp cho du khách, và đó chính là cái động lực để chúng tôi thấy rằng là cần phải đưa những cái thành tựu về khoa học công nghệ vào để làm sao cho cái công tác phát huy giá trị của di tích ngày càng tốt hơn. Hệ thống thuyết minh tự động sử dụng công nghệ hiện đại với nội dung là những câu chuyện về Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Quá trình hình thành, phát triển và giá trị văn hóa của di tích.
Thông qua hệ thống thuyết minh tự động, du khách sẽ có cơ hội tiếp cận những giá trị văn hóa đặc biệt của di tích Văn Miếu.

Có thể nói là thế giới quốc tế. Hệ thống thuyết minh tự động sẽ có 8 thứ tiếng để phục vụ du khách, gồm tiếng Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Thái Lan và Việt Nam.